Một trong ba cá nhân tiêu biểu được Bộ Công an biểu dương tại hội nghị đánh giá kết quả thực hiện chương trình Mẹ đỡ đầu trong toàn lực lượng công an năm 2023 là Trung tá Lê Thanh Huyền, Chủ tịch Hội Phụ nữ Công an tỉnh Bình Phước.
Không chỉ cùng Hội Phụ nữ Công an tỉnh thực hiện có hiệu quả chương trình Mẹ đỡ đầu do Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam triển khai, mà nhiều người dân tỉnh Bình Phước lại biết về chị với cương vị là một cô giáo công an dạy tiếng Anh miễn phí cho trẻ em nghèo. Tôi luôn ấp ủ những mô hình mới, những cách làm hay hơn nữa để có.
Thể giúp đỡ các con được nhiều hơn. Tốt nghiệp thạc sĩ ngôn ngữ Anh, tôi hy vọng với kiến thức được học, tôi có thể đóng góp một phần công sức nhỏ bé của mình để giúp đỡ các em học sinh nghèo là trẻ mồ côi có hoàn cảnh đặc.
hội phụ nữ công an tỉnh bình phước
Với học bổng là 8 triệu đồng một năm một em. Mô hình này do chị trực tiếp đảm nhận. Đối tượng được nhận đỡ đầu là 8 em, trong đó có 5 em là trẻ mồ côi trên địa bàn. Vừa là mẹ đỡ đầu, vừa là cô giáo, tôi ý thức được rằng trách nhiệm của bản thân như được nhân đôi. Tôi tự nhủ trong thời gian tới, mình phải nỗ lực hơn nữa, đồng thời vận động nhiều người cùng chí hướng để phát triển lớp học miễn phí, góp phần chắp cánh ước mơ cho học trò, cũng là các con mình đỡ đầu, bay cao, bay xa, đến bến bờ tri thức để tiếp thêm nghị lực, niềm tin vào tương lai tươi đẹp.
Xin chúc cho tâm nguyện hết lòng vì trẻ.
Em nghèo của cô giáo công an sẽ được nhân rộng, lan tỏa và nhận được sự ủng hộ giúp đỡ từ nhiều tấm lòng hảo tâm hơn nữa.